Theo dự thảo luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật quảng cáo đang được lấy ý kiến.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đề xuất bổ sung quy định về hoạt động của người chuyển tải sản phẩm quảng cáo có tầm ảnh hưởng.
Theo đó, đề xuất bổ sung quy định về hoạt động quảng cáo của cá nhân sử dụng mạng xã hội.
Có 500.000 người theo dõi đăng ký trở lên.
Định nghĩa được đề xuất là người truyền tải sản phẩm quảng cáo có tầm ảnh hưởng, là chuyên gia.
Người có uy tín, người được xã hội chú ý trong lĩnh vực ngành nghề cụ thể theo quy định của chính phủ.
Hoặc sở hữu tài khoản mạng xã hội trên nền tảng xuyên biên giới.
Có số lượng người theo dõi đăng ký từ 500.
Hoạt động của người truyền tải sản phẩm quảng cáo có tầm ảnh hưởng phải tuân thủ quy định pháp luật về quảng cáo.
Và quy định về tính năng chất lượng hàng hóa dịch vụ.
Tại dự thảo tờ trình, cơ quan soạn thảo cho rằng hoạt động quảng cáo đang phát triển mạnh mẽ.
Nhiều người lợi dụng sự phổ biến và thông dụng của phương tiện quảng cáo.
Để truyền tải nội dung sai sự thật, ảnh hưởng đến người tiêu dùng.
Tuy nhiên, luật quảng cáo hiện hành không quy định quyền và nghĩa vụ của người chuyển tải sản phẩm quảng cáo.
Mà chủ yếu tập trung vào trách nhiệm của tổ chức cá nhân kinh doanh hàng hóa dịch vụ.
Do đó người nổi tiếng chưa chịu chế tài hoặc ràng buộc khi chuyển tải quảng cáo không đúng sự thật.
Vì vậy, dự thảo hướng đến yêu cầu người chuyển tải sản phẩm quảng cáo.
Phải đã tìm hiểu, sử dụng sản phẩm đó và có trách nhiệm về nội dung mình cung cấp.